Ban chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng đã tổ chức hội thảo khoa học kết quả công tác phòng chống tham nhũng.
Giai đoạn từ năm 2013 đến năm hai nghìn mười tám.
Đồng chí Phan Đình Trạc, Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Nội chính Trung ương.
Phó trưởng Ban Thường trực Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng chủ trì hội thảo.
Các ý kiến đã phân tích đánh giá về những vấn đề mang tính lý luận.
Và những yêu cầu thực tiễn đặt ra trong công tác phòng chống tham nhũng.
Từ đó đề ra những nhiệm vụ giải pháp vừa có tính đột phá, vừa toàn diện căn bản lâu dài.
Không chỉ cho nhiệm kỳ Đại hội 13 mà còn cho cả chặng đường dài cam go quyết liệt của công cuộc đấu tranh phòng chống tham nhũng.
Ghi nhận những ý kiến đóng góp của các đại biểu, đồng chí Phan Đình Trạc nhấn mạnh.
Các ý kiến sẽ được ban tổ chức nghiên cứu nghiêm túc để hoàn thiện dự thảo báo cáo tổng kết.
về kết quả công tác phòng chống tham nhũng giai đoạn hai nghìn mười ba hai nghìn hai mươi
Đồng chí Phan Đình Trạc nhấn mạnh, phòng chống tham nhũng được Đảng xác định là nhiệm vụ quan trọng thường xuyên, vừa khó khăn phức tạp.
đồng chí phan đình trạc nhấn mạnh